Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự khai trương và tham quan nhà truyền thống.
Và không gian trưng bày tranh các bộ trưởng ngoại giao nhân kỷ niệm 75 năm ngày thành lập ngành ngoại giao.
Nhà truyền thống có địa chỉ tại số 2 Lê Quang Đạo, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đây là nơi lưu giữ, trưng bày những hình ảnh, hiện vật và tư liệu.
Nhằm tôn vinh truyền thống lịch sử vẻ vang của ngành ngoại giao.
Gần 500 tài liệu, ảnh, hiện vật và ấn phẩm được lưu trữ tại nhà truyền thống.
Được trưng bày theo từng thời kỳ.